Thực hiện chủ đề năm 2020, năm an toàn lao động và hướng tới mục tiêu không để xảy ra tai nạn lao động nặng.
Các địa phương doanh nghiệp trên cả nước đã tăng cường triển khai nhiều giải pháp hữu hiệu.
Và thiết thực hướng tới hạn chế mức thấp nhất tai nạn lao động có thể xảy ra.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Điện lực Gia Lai.
Trong quá trình triển khai các hoạt động trên lưới điện, công nhân ngành điện thường gặp một số trường hợp nguy hiểm.
gây ảnh hưởng đến sức khỏe, thậm chí là tính mạng của mình từ những tác động khách quan như bị ong đốt, kiến độc cắn hay bị các vật nhọn. Quyết tâm xây dựng cái môi trường làm việc an toàn vệ sinh lao động cho người lao động và giáo dục ý thức cho người lao động là phải đảm bảo an toàn vệ sinh lao động thì mới làm việc, và làm việc phải đảm bảo an toàn. Thường xuyên phổ biến các văn bản về an toàn vệ sinh lao động cho người lao động, các cái tai nạn lao động cho người lao động mà các hình thức sinh động hơn. Chúng tôi dùng các cái video clip trình chiếu trên TV tại buổi sáng làm việc. Ngoài ra chúng tôi có tổ chức các cái
Điện lực Gia Lai cũng chỉ đạo các đơn vị trực thuộc tổ chức tuyên truyền về những rủi ro có thể gặp phải.
Như cách xử lý kịp thời khi có sự cố trong quá trình hoạt động trên lưới, tuyệt đối đảm bảo an toàn cho người lao động.
Bên cạnh đó, chú trọng đào tạo tay nghề cho công nhân, người lao động và kiểm tra thường xuyên theo định kỳ.
Về kỹ năng nghiệp vụ trong thực hiện nhiệm.
Ngoài hiện trường, tránh những sơ suất gây mất an toàn lao động.
nhờ tăng cường triển khai các công tác đảm bảo an toàn lao động từ năm hai nghìn mười chín đến nay
điện lực gia lai không có vụ tai nạn lao động
Điện lực Gia Lai không có vụ tai nạn lao động nào xảy ra, luôn đảm bảo an toàn cho con người.
Trong quá trình quản lý vận hành sản xuất kinh doanh toàn công ty.